Vào chiều ngày 1 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vẫn đang điều tra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên vào sáng cùng ngày làm một người bị thương.
Khoảng hơn 9 giờ sáng cùng ngày, hai nhóm thanh niên hàng chục người đi ô tô và xe máy gặp nhau.
Bên hông Bixi Tân Hiệp tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, cầm theo hung khí.
Dao tự chế, kiếm lao vào hỗn chiến.
Một thanh niên trong nhóm đã dùng súng ngắn màu đen nghi là súng cao su.
Bắn liên tiếp nhiều phát về đối thủ.
Cuộc hỗn chiến khiến một thanh niên bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, nhóm còn lại đi trên xe máy chạy theo hướng đường Nguyễn Ái Quốc ra quốc lộ 1.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được nhóm nghi can trong cuộc hỗn chiến.
Công an phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt giữ khẩn cấp.
Đối tượng Trương Văn Hiếu, 35 tuổi, chú huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào tháng 9 năm 2021, Hiếu bị Tòa án Nhân dân huyện Sơn Tịnh kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trong thời gian chờ thi hành án phạt tù, Hiếu đã tự ý bỏ trốn khỏi địa phương.
Từ cuối năm 2021 đến đầu năm 2022, Hiếu di chuyển thay đổi nhiều nơi ở để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Và bị bắt giữ khi trở về địa phương.
Hiện công an phường Hòa Thọ Đông đang hoàn tất thủ tục.
Để bàn giao Trương Văn Hiếu cho công an tỉnh Quảng Ngãi theo quy định của pháp luật.
Giả làm học sinh để vận chuyển ma túy mang đi bán, đối tượng Lê Huy Minh Tuấn sinh năm 2003.
Trú tại thị trấn Ngọc Lặc đã bị công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 196 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Huy Minh Tuấn đã cấu kết với các đối tượng chuyên bán lẻ ma túy.
Trên địa bàn Ngọc Lặc, Cẩm Thủy.
Và các địa bàn lân cận để tổ chức mua bán ma túy.
Huy đã giả dạng làm học sinh và mang ma túy từ Ngọc Lạc về Cẩm Thủy để bán lẻ.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện hai người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Đêm ngày 27 tháng 2, tại xã Hà Hiệu, công an huyện Ba Bể phát hiện một xe ô tô 7 chỗ.
Do người đàn ông ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội điều khiển theo hướng Cao Bằng Bắc Cạn.
Trên xe chở hai người Trung Quốc.
Cả hai đều không xuất trình được giấy tờ nhập cảnh hợp pháp theo quy định.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đi du lịch ở Nam Ninh, sau đó nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Và được lái xe đón từ Cao Bằng về cầu Đông Trù, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Hiện công an tỉnh Bắc Cạn đang điều tra giải quyết vụ việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
Vừa yêu cầu tổ chức kiểm tra liên ngành về công tác bảo đảm an ninh hàng không.
Phòng chống khủng bố, can thiệp bất hợp pháp và hoạt động hàng không dân dụng.
Đối với các địa phương có cảng hàng không, sân bay.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thực hiện đầy đủ nghiêm túc công tác phối hợp bảo đảm an ninh trật tự, an ninh hàng không.
Khắc phục tình trạng cò mồi, taxi dù hoạt động ngang nhiên, trái phép tại các sân bay.
Triển khai các phương án ngăn chặn, ứng phó việc sử dụng nguồn sáng công suất lớn.
Đèn chiếu laser, thả diều, tàu bay không người lái, phương tiện bay siêu nhẹ.
Các hoạt động uy hiếp đến an toàn hàng không.
Tổ chức diễn tập cấp quốc gia đối phó với hành vi can thiệp bất hợp pháp.
Và hoạt động hàng không dân dụng theo kế hoạch được duyệt.
Thưa quý vị, có bài báo khoa học được đăng tải là một trong những điều kiện.
Để hoàn thiện các quy định tiêu chuẩn, thủ tục xét công nhận đạt tiêu chuẩn.
Và bổ nhiệm chức danh phó giáo sư, giáo sư theo quyết định 37 của Thủ tướng Chính phủ.
Thế nhưng bên cạnh những bài viết nghiên cứu khoa học nghiêm túc.
Thì vẫn có hiện tượng mua bán bài báo khoa học.
Vâng, đây không phải là hiện tượng mới xảy ra, thậm chí việc mua bán này.
Còn diễn ra một cách công khai.
Nhiều vấn đề hạn chế, bất cập đã bộc lộ, đòi hỏi cần phải nghiêm túc.
Có những chính sách quản lý, giám sát nhằm bảo đảm việc nghiên cứu khoa học.
Phải thực sự thực chất, công bằng và minh bạch.
Mới đây, báo Thanh Niên đã có một loạt bài đăng tải xung quanh một người.
Có tên là DTNH.
Người tự quảng bá đã xuất bản khoảng 400 đến 450 bài báo.
Trong đó có khoảng 300 bài ESE, Scopus với đề tài phủ rộng khắp các lĩnh vực.
Với những bài được đăng tải trên các tạp chí quốc tế nằm trong danh mục.
ESC Scopus sẽ đáp ứng được điều kiện phục vụ cho việc xét phó giáo sư, giáo sư.
Và có cung ắt có cầu.
Theo thông tin từ báo Thanh Niên, nhiều người đã trở thành khách hàng của Hát.
Với những bài báo khoa học đã được đăng tải.
Những cái ứng viên thì họ phải có.
Một cái trình độ ngoại ngữ nhất định.
Và cái nội dung bài viết, bài nghiên cứu của họ thì phải được quốc tế thừa nhận.
Và đăng trên các tạp chí quốc tế.
Cái nội dung này thì nếu trong trường hợp mà người học là học thật.
Và đăng thật cái công trình nghiên cứu, công trình thật.
Thì sẽ nâng cao chất lượng của những nghiên cứu sinh cũng như là những phó giáo sư rồi giáo sư.
Tuy nhiên, trong trường hợp mà cái việc đăng đó là thông qua cái đơn vị dịch vụ.
Thậm chí là viết cũng có người viết thuê.
Đang có người đăng hộ.
Những cái người đó thì hoàn toàn là không có một cái tác động gì đến cái công trình khoa học như vậy.
Thì rõ ràng đây là gian lận.
Và cái hành vi như vậy là vi phạm quy định về sở hữu trí tuệ, vi phạm quy định về giáo dục.
Và cái kết quả đó sẽ bị hủy bỏ.
Và đây là một email được Hát gửi đi chào mời.
Nếu ai có nhu cầu hợp tác xuất bản trên ESC Scopus, Book Chapter, nhà xuất bản uy tín Cambridge, vui lòng liên hệ.
Hát cho biết mình có mối quan hệ tốt đẹp với.

Thông tin Hát giới thiệu hiện mình ở trường Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, xác minh từ trường cho biết, H hiện là nghiên cứu sinh, không phải là cán bộ hay giảng viên của nhà trường.
Vâng, thưa quý vị, việc mua bán các bài báo khoa học cũng đã từng bị phát hiện.
Chỉ cần bỏ ra vài triệu cho tới vài chục triệu đã có một bài báo khoa học được đăng tải.
Thế nhưng việc xử lý tận cùng gốc rễ của vấn đề dường như vẫn đang gặp khó khăn.
Cần phải nhìn nhận rằng.
Sự tồn tại của dịch vụ mua bán các bài báo khoa học như vậy đều xuất phát từ nhu cầu của chính cá nhân.
Việc cần phải trả lại đúng giá trị, sự liêm chính trong khoa học là vấn đề đang được đặt ra với những chính sách cần thiết.
Biên tập viên Mai Anh đã có cuộc trao đổi cùng với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Đại biểu Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội khóa 13.
Đồng thời là Viện trưởng Viện Tài nguyên Môi trường và Phát triển Cộng đồng.
Đầu tiên xin cảm ơn bà đã dành thời gian cùng đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa bà, hiện nay có một thực tế đó là chúng ta có thể nhìn thấy là hiện tượng mua bán các bài báo khoa học đang diễn ra một cách công khai.
Thậm chí là có nhiều hình thức để mà mua bán các loại bài báo khoa học này. Vậy thì bà nghĩ sao về thực trạng này ạ?
Trước hết phải nói rằng là cái chuyện bây giờ, cái chuyện cái cơ chế thị trường ấy, nó đã ngấm lên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong đó lại cả giáo dục.
Nó theo một cái mục tiêu của số người là họ không có thực chất, không làm việc thực chất nhưng lại muốn hưởng lợi thực chất, tức là cái sự háo danh, háo lợi.
Cho nên là cái chuyện nó đẻ ra cái chuyện tức là họ đi tìm đủ mọi cách để họ lên một cái vị trí nào đấy.
Thế muốn lên cái vị trí nào đấy thì trong cái giáo dục người ta quy định thì phải có những cái số tiêu chí nhất định.
Ví dụ phải bao nhiêu là học hàm, học vị thế nào, ví dụ tiến sĩ, thạc sĩ, tiến sĩ, hay là học hàm là phải giáo sư, phó giáo sư, vân vân.
Chính vì họ quy định như vậy cho nên một số người đã năng lực thì kém nhưng lại muốn ở những cái vị trí cao.
Tức là muốn mà lao động thì ít nhưng lại hưởng thụ thì nhiều, cho nên là đã tạo ra là đã hành động như vậy.
Và có những hành vi mà phải nói là mua bán trong những cái chuyện ấy, kể cả từ mua bằng bán điểm cho đến mua bài báo và mua tất cả mọi thứ.
Và cho nên xảy ra cái hiện tượng tức là có cầu những cái việc như thế cho nên lại có cung.
Cái điều đó đương nhiên sẽ xảy ra đối với cái cơ chế thị trường mà khi chúng ta quản lý không tốt.
Rõ ràng thì dư luận đang bày tỏ sự khá bức xúc.
Và đặc biệt là những nhà mà nghiên cứu khoa học.
Vậy thì theo bà, từ thực trạng này nó đang bộc lộ những cái vấn đề gì trong cái lỗ hổng liên quan đến về mặt cơ chế chính sách hay là cả cái quy trình đào tạo của chúng ta ạ?
Trước hết phải nói là cái quy trình đào tạo thì tôi nghĩ bây giờ dần dần đã đi đúng định định theo đúng cái mục tiêu chung rồi.
Nó có quy trình cụ thể, nhưng vấn đề là cái người thực hiện quy trình đấy như thế nào. Thì đây nó có hai vấn đề.
Một là trách nhiệm của người quản lý, hai là bản thân những cái người mà là giáo viên, là giảng viên, là nghiên cứu sinh.
Thì tôi không biết rằng bây giờ có thay đổi, chứ nếu như bình thường làm hồ sơ đăng ký học hàm là phải có từ cơ sở.
Thì tôi nghĩ những người lãnh đạo cơ sở phát hiện ra chứ.
Anh ấy có làm bài báo quốc tế thật không mà đăng ở đâu?
Ví dụ như người lãnh đạo từ viện, từ khoa, từ trường đều có quyền kiểm tra.
Và nếu có thể đấu tranh ngay từ đấy, loại ngay từ đấy, nhưng mà chúng ta lại có sự nể nang.
Cho nên cuối cùng đấy cũng là lỗ hổng cho quản lý.
Và vẫn đưa lên, thậm chí hội đồng cơ sở cũng lại cho thông qua, đến hội đồng ngành cho thông qua.
Và cuối cùng bản thân họ được phong giáo sư chẳng hạn hay phó giáo sư đến cuối cùng.
Khi mà dư luận xã hội biết, tức là khi công khai lên thì danh tính thì là họ bị phản đối.
Phản ứng họ mới phát hiện ra và làm như vậy tức là mất uy tín hoàn toàn trong cái chuyện đối với các cái hội đồng phong.
Hai là bản thân người thì mất uy tín.
Thứ ba là sự mất tin tưởng của dân, của cử tri vào cái lĩnh vực đấy.
Vào những cái con người đấy, vào những cái tập thể đấy.
Thì coi như phải nói là nó rất hạn chế trong cái chuyện hiệu quả công việc.
Cái việc này tôi nghĩ là về mặt quản lý là phải làm chặt hơn nhiều.
Hiện nay thì theo quyết định 37 về việc công nhận đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư thì cần phải có những cái bài báo khoa học.
Trong thực tế thì là quyết định 37 thì chúng ta có thể nhìn thấy là nó đã có những cái ưu điểm.
Tuy nhiên thì như bà vừa phân tích thì rõ ràng nó có những cái lỗ hổng về mặt cơ chế chính sách mà chúng ta cần phải điều chỉnh.
Vậy thì theo bà, phải chăng đến lúc này chúng ta cần phải sửa đổi bổ sung cái quyết định 37 này cho phù hợp với thực tế ạ?
Thật ra cái quy định mà khi mà phong học hàm ấy, hay là làm bảo vệ tiến sĩ là phải có cái bao nhiêu bài báo ở đăng quốc tế, tôi cho là đúng.
Bởi vì cái khi mà ta đăng báo quốc tế, ta đăng báo trong nước và những cái báo gọi là báo tốt, báo chuẩn của nó hay là quốc tế.
Đấy là thể hiện trình độ năng lực của nghiên cứu sinh cũng như là trình độ năng lực của cái người viết.
Nhưng mà đấy là phải là thứ nhất là phải những tờ báo chuẩn.
Chứ không phải, tôi xin lỗi, không phải những tờ báo lá cải.
Ở nước nào có tờ báo lá cải.
Cho nên vì có những tạp chí lan tỏa thì chúng ta mới mua được và như thế, cho nên tôi cho đây là vẫn là không thực hiện.
Thế còn sửa bây giờ thì tôi nghĩ là chỉ có thể sửa tức là thẩm định thật tốt trong quá trình đấy thôi.
Chứ còn tôi nghĩ cũng về mặt tiêu chí tôi cho là cái 37 cũng được, không đến nỗi đâu.
Nó có những cái không chưa phù hợp ở chỗ.
Tức là đáng nhẽ phải quy định là trong tình hình phát triển thị trường như thế này thì cái giá trị, cái chất lượng của bài báo khoa học phải như thế nào, thêm vào đấy nữa thôi.
Còn tôi nghĩ là sửa chỉ sửa thế thôi.
Vậy thì theo bà, phải chăng chúng ta cần phải xem xét đến trách nhiệm của các cơ quan quản lý ở dưới nhiều góc độ mà theo bà thì cần phải cụ thể như thế nào ạ?
Tôi thì tôi nghĩ đây bắt đầu từ cơ sở.
Bởi vì khi làm hồ sơ đăng ký học hàm thì là đều phải có từ cơ sở lên.
Thì bản thân các đồng chí là phải có cái thẩm định đầu tiên.
Thứ hai lên hội đồng ngành.
Các đồng chí có quyền, các cái giáo sư ngồi đây có quyền cơ mà.
Mà chúng ta lại có quyền, ta còn có quyền bỏ phiếu kín cơ mà.
Cho nên cái chuyện trong nữa là cái hội đồng ngành là loại thứ hai, đến thứ ba là hội.
Đến thứ ba là cái hội đồng quốc gia nữa.
Các đồng chí đầy đủ quyền mà tôi nghĩ là các đồng chí bây giờ với cái công nghệ 4.0, các đồng chí có quyền có cách thẩm tra rất là rõ.
Thẩm tra báo quốc tế đăng ở đâu, đăng tạp chí nào, tạp chí là ở cái mức độ nào.
Tôi nghĩ là có quyền thẩm tra.
Mà tôi nghĩ nếu cấp dưới không làm được thì cơ hội đồng giáo sư cấp quốc gia các đồng chí phải giao cho cái tổ thư ký thẩm tra toàn bộ trước khi các đồng chí xét bỏ phiếu.
Thì tôi nghĩ sẽ loại được dần thôi và loại đúng.
Và chỉ có như vậy thì tôi nghĩ là cái chức danh, cái học hàm học vị nó mới có ý nghĩa.
Rõ ràng thì ở đây chúng ta đòi hỏi cái tính công bằng và minh bạch đối với lại là tất cả những người mà làm ở trong môi trường nghiên cứu khoa học, đúng không ạ?
Vậy thì theo bà thì đối với những người vi phạm mà những người họ đã sẵn sàng bỏ tiền ra để mua những cái bài báo khoa học như vậy thì liệu rằng chúng ta có nên công khai danh tính họ không ạ?
Tôi thì tôi nghĩ cái sự công khai minh bạch thì tôi cho là cần thiết.
Kể cả đầu vào lẫn đầu ra.
Tức là vào bao nhiêu hồ sơ bao nhiêu ở trong lĩnh vực nào.
Cái chuyện này không có gì là bí mật quốc gia cả.
Càng công khai càng tốt.
Minh bạch đầu vào thì minh bạch đầu ra.
Ai được công nhận, vì sao được thì được thôi.
Ngoài chuyện công khai danh tính sau các anh mà gọi là mang tính chất.
Nếu thực sự anh mang tính chất lừa dối thì tôi nghĩ phải xử lý nghiêm minh về bản ấy.
Ví dụ trong lĩnh vực giáo dục tôi nghĩ phải đình chỉ dạy.
Không thể để những người lên bục giảng được cả.
Thì các em học sinh, sinh viên nó nhìn như nào?
hay trong lĩnh vực cũng như thế
Tôi nghĩ đã lừa dối.
Một lần thì sẽ lừa dối tiếp tục.
Rõ ràng ở đây là chúng ta không chỉ xử lý những người mà họ cung cấp cái dịch vụ mua bán các bài báo khoa học.
Mà chính những người mà sử dụng những cái bài báo khoa học đấy nếu mà vi phạm thì cũng cần phải xử lý, đúng không ạ?
Vậy thì là nhìn từ những cái góc độ mà chúng ta liên quan đến những cái vấn đề mà nó còn bất cập và hạn chế.
Vậy thì theo bà, chúng ta cần phải đưa ra những cái giải pháp.
Giải pháp mang tính chất thực chất như thế nào để chúng ta có được cái môi trường mà nghiên cứu khoa học thực sự là công bằng và minh bạch ạ?
Thực ra mà nói trong cái chuyện này, trong nghiên cứu học, trong giảng dạy thì nói chung phải lấy cái yếu tố là cái tiêu chí là kết quả thực tiễn.
Những cái bài báo mà lý thuyết cái công trình đấy là phải được quốc tế công nhận.
Thì đấy là một.
thứ hai là công trình thực tiễn thì phải được áp dụng ở việt nam
Tôi nghĩ là cái này nó có tiêu chí để đánh giá.
Đấy là cái thứ nhất là kết quả thực tiễn.
Thứ hai nữa là trong những trường hợp này thì tôi nghĩ là trong cái quá trình chúng ta, những cái tiêu chí để chúng ta bổ nhiệm, đề bạt, tôi nghĩ là bớt những cái chuyện đấy đi.
Bớt cái chuyện hình thức đi.
Ví dụ học hàm, học vị là cần, có những chỗ không cần phải giáo sư, không cần phải phó giáo sư, có cần chỉ thạc sĩ.
Tôi làm quản lý tốt tôi vẫn có thể được, cho nên mà bớt những cái chuyện đi.
Chứ nếu cứ quy định mà cứ mang tính chất hình thức thì sẽ có người đi mua.
Bởi tôi chưa đủ thì tôi phải đi mua.
Thì tôi đang mong tôi lên cái chỗ đấy với những người mà họ háo danh.
Vì trước đây chúng ta có một giai đoạn phải nói thật là đôi khi chúng ta xính bằng cấp quá.
Cho nên suốt ngày là mọi người cứ chạy theo cuống lên đi.
Và thậm chí tôi thấy một người học đến ba bốn bằng đại học cũng có cần thiết đâu.
Chứ là tôi trở lại khi vấn đề bổ nhiệm, đề bạt, tuyển dụng và đãi ngộ thì không chỉ căn cứ vào bằng cấp mà phải căn cứ vào kết quả thực tiễn.
Thì là mọi người sẽ phấn đấu theo cái chuyện kết quả thực tiễn thôi.
Rõ ràng thì chúng ta đều mong chờ vào những cái thực tiễn.
Và cái thứ hai là như bà nói đó là cái tính thực chất trong tất cả các mọi lĩnh vực và đặc biệt là trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã cùng đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, vấn đề mua bán bài báo khoa học cần phải sớm được chấn chỉnh xử lý.
Bởi nếu không sẽ dẫn tới việc những kết quả khoa học sẽ bị mất lòng tin.
Và sẽ là không công bằng với những người đã sẵn sàng dành rất nhiều tâm huyết, thời gian với các công trình nghiên cứu khoa học thực thụ.
Vâng, và vấn đề và chính sách xin được tạm dừng tại đây.
Tiếp theo là các chính sách đáng chú ý có trong cụm tin sau đây, mời quý vị cùng theo dõi.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, Nghị định số 02 quy định chi tiết thi hành một số điều của luật kinh doanh bất động sản chính thức có hiệu lực.
Điểm mới của nghị định này là bỏ yêu cầu doanh nghiệp kinh doanh bất động sản phải có vốn 20 tỷ đồng.
Nhằm đảm bảo phù hợp với luật đầu tư năm 2000.
Tuy nhiên, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản phải thành lập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật về doanh nghiệp hoặc hợp tác xã theo quy định của pháp luật về hợp tác xã có ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai hỗ trợ lãi suất 2% một năm đối với các khoản vay có lãi suất trên 6% một năm được giải ngân trong giai đoạn 2021.
Đây là các khoản cho vay đối với cá nhân, hộ gia đình để mua, thuê mua nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà ở theo chính sách về nhà ở xã hội.
Thông tư 28 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn luật an toàn vệ sinh lao động về chế độ đối với người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3.
Theo đó, tiền lương làm căn cứ trả cho người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp phải nghỉ việc điều trị.
Phục hồi chức năng theo quy định tại khoản 3 điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động được tính bình quân của 6 tháng liền kề trước khi xảy ra tai nạn lao động hoặc trước khi bị bệnh nghề nghiệp.